Tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức buổi họp báo tổng kết hoạt động ngân hàng năm 2015.
Và triển khai nhiệm vụ ngành ngân hàng năm 2020.
Tại buổi họp báo, các giải pháp để giải quyết nợ xấu trong năm 2019 cũng đã được đưa ra.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, trong năm 2018, mặt bằng lãi suất được duy trì ổn định.
Trong bối cảnh lãi suất thị trường quốc tế gia tăng.
Ngân hàng Nhà nước đã điều hành lãi suất phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô và tiền tệ.
Tập trung điều tiết và đáp ứng kịp thời nhu cầu thanh khoản cho các tổ chức tín dụng.
Duy trì lãi suất thị trường liên ngân hàng ở mức hợp lý.
Chỉ đạo các tổ chức tín dụng tiếp tục ra soát và cân đối khả năng tài chính.
Để áp dụng mức lãi suất cho vay hợp lý nhằm chia sẻ khó khăn với khách hàng.
Và đảm bảo an toàn tài chính trong hoạt động.
Chúng tôi có một cái sự kết hợp giữa cái thị trường nội tệ và thị trường ngoại tệ.
Rất là nhuần nhuyễn, rất là kịp thời để làm sao mà có thể là tăng cường cái khả năng thích ứng.
Và ứng phó với những cái biến động của quốc tế.
Cho nên rằng là với những cái diễn biến như thế.
Ngân hàng Nhà nước vẫn duy trì về cơ bản là ổn định được cái mặt bằng lãi suất.
Trong khi đó là chúng tôi cũng vẫn ổn định về cơ bản.
Về diễn biến tỷ giá và vấn đề lãi suất.
Đặc biệt đối với công tác xử lý nợ xấu.
Toàn hệ thống các tổ chức tín dụng đã xử lý được gần 150.000 tỷ đồng nợ xấu.
Tỷ lệ nợ xấu nội bảng của hệ thống tổ chức tín dụng là 1,8.
Giảm so với mức 1,99% cuối năm 2017.
Trong năm vừa qua, Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước.
Cũng đã có nhiều quyết định quan trọng nhằm tháo gỡ khó khăn.
Trong tái cơ cấu hệ thống tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu.
Lành mạnh hóa hệ thống, qua đó góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế.